Kính chào quý vị khán giả, tôi là Huy Hoàng của bản tin Covid-19 247 do báo Sức khỏe và Đời sống thực hiện. Chương trình ngày hôm nay 23 tháng 6 năm 2021.

Tính đến 12 giờ ngày 24 tháng 6, Việt Nam có thêm 169 ca mắc mới, trong đó có 6 ca nhập cảnh, cụ thể Thành phố Hồ Chí Minh 101 ca, Thái Bình 4 ca, Bắc Giang 19 ca, Tây Ninh 2, Long An 2, Khánh Hòa 1, Bình Dương 27, Bắc Ninh 5, Hưng Yên 2. Như vậy, Việt Nam có tổng cộng 12.390 trường hợp ghi nhận trong nước. Từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã có 10.820 ca mắc mới, với tổng số 2.901.
Một tin vui không chỉ dành cho những người dân Bắc Giang mà còn là niềm vui của người dân cả nước là sáng ngày hôm nay 24 tháng 6.
Thành phố Bắc Giang đã gỡ bỏ lệnh giãn cách xã hội.
Hàng nghìn người dân vui mừng khôn xiết sau 22 ngày bị phong tỏa để dập dịch.
Được trở về với cuộc sống thường ngày, nhiều người dân bày tỏ cảm xúc thoát khỏi cảnh giãn cách.
Sung sướng, hạnh phúc khôn cùng.
Tối ngày 23 tháng 6, ông Mai Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang cho biết.
Đã ban hành quyết định gỡ bỏ giãn cách xã hội đối với toàn thành phố Bắc Giang từ 6 giờ ngày 24 tháng 6.
Chuyển sang trạng thái bình thường mới, vừa khôi phục phát triển sản xuất vừa đảm bảo các biện pháp an toàn chống dịch.
Thành phố Bắc Giang đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ từ hôm 19 tháng 5.
Đến nay, địa phương này đã trải qua hơn 10 ngày không phát sinh ca mắc mới.
Tổng số F của thành phố Bắc Giang là 66 ca.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đánh giá trong những ngày tới, số trường hợp F vẫn phát sinh mới.
Song không nhiều, chủ yếu trong một số khu cách ly tập trung, khu phong tỏa.
Địa phương này đặt mục tiêu đến ngày 30 tháng 6 cơ bản không còn phát sinh F0 trên địa bàn.
Cùng với Bắc Giang, ngày hôm nay tỉnh Bắc Ninh cũng cho phép các doanh nghiệp đón công nhân.
Tổng lực hồi phục kinh tế để tăng cường thực hiện song song hai nhiệm vụ trọng tâm.
Vừa chống dịch vừa đảm bảo phát triển xây dựng kinh tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa ban hành văn bản về việc cho phép tất cả các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Được phép hoạt động trở lại, trừ những doanh nghiệp có ca mắc COVID-19.
Các doanh nghiệp qua kiểm tra không đáp ứng được yêu cầu về phòng chống dịch.
Để đảm bảo an toàn chống dịch khi tiếp nhận lao động từ tỉnh ngoài về làm việc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh yêu cầu người lao động từ tỉnh về Bắc Ninh làm việc.
Phải tuân thủ xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR và cho kết quả âm tính.
Sau khi có kết quả âm tính thì doanh nghiệp mới được chở người lao động di chuyển đến tỉnh để đưa vào khu lưu trú tập trung.
Sau 3 ngày xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh hoặc RT-PCR và cho kết quả âm tính thì mới cho đi làm trở lại.
Khánh Hòa, Nghệ An siết chặt công tác phòng chống dịch.
Ngay sau khi có chỉ đạo từ Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Các công viên và bãi biển ở thành phố Nha Trang đã được lập hàng rào, biển cảnh báo chống dịch.
Trong lúc đó, ngày hôm nay tại Nghệ An, sau khi phát hiện thêm hai trường hợp dương tính là tiểu thương buôn bán ở chợ đầu mối.
Ngành y tế tỉnh này đã thần tốc khoanh vùng, điều tra truy vết, xử phạt 39 trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, huyện Diễn Châu.
Tỉnh Nghệ An cũng vừa có kế hoạch đón hơn 2.000 công nhân là lao động làm việc tại Bắc Giang trở về vào ngày 24 tháng 6.
Theo thông tin mà chúng tôi vừa nhận được, tỉnh Thái Bình cũng vừa ghi nhận thêm một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Là người đi cùng xe với một bệnh nhân F0.
Tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, 6 xã buộc phải thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 do phát sinh thêm 8 ca mắc mới.
Đây là các biện pháp tối ưu nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch, kịp thời ngăn chặn dịch bệnh lan rộng.
Kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 6, Hưng Yên mở rộng khu vực giãn cách xã hội ở huyện Yên Mỹ.
Sau khi có 8 ca mắc mới COVID-19 tại đây.
Quyết định mở rộng khu vực cách ly, 6 xã thực hiện cách ly theo chỉ thị 16 và 9 xã thực hiện cách ly theo chỉ thị 15.
Từ giờ ngày 24 tháng 6 cho tới khi có thông báo mới.
Nguồn lây của chùm ca bệnh này từ hai ca bệnh đầu tiên là bệnh nhân 13374 ở thị trấn Yên Mỹ.
Và bệnh nhân 13376 ở xã Trung Hưng là lái xe tuyến Bắc Nam khi đi từ vùng dịch về.
Đã không khai báo y tế, không thực hiện các biện pháp y tế phòng dịch.
Từ bệnh nhân 13374 đã lây cho 4 người trong gia đình là mẹ đẻ, chị gái và hai con.
bệnh nhân mười ba nghìn ba trăm bảy mươi sáu đi cắt tóc ngày mười bảy tháng sáu
7 tháng 6 khi đang cấm hoạt động này đã lây cho 3 người khác.
Diễn biến dịch tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn phức tạp.
Nhiều bệnh viện tuyến tỉnh cấp trung ương trên địa bàn đã chuyển đổi công năng.
Trở thành bệnh viện chuyên tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tinh thần chủ động, sẵn sàng này của ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện quyết tâm.
Cùng hệ thống chính trị các tỉnh dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Hôm nay, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho hay, trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số bệnh nhân mắc COVID-19 đã lên tới 2.098 tính đến sáng ngày 24 tháng 6.
Ngành y tế thành phố đã chủ động tăng số giường điều trị dành cho bệnh nhân COVID-19.
Từ 3.500 giường lên 5.000 giường theo đúng kế hoạch của Ban chỉ đạo thành phố giao.
Ngoài 9 bệnh viện với quy mô 3.500 giường đang tiếp nhận điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Trên địa bàn thành phố, ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tạm chuyển đổi công năng.
Của bệnh viện huyện Bình Chánh.
với quy mô 500 giường và Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức với quy mô 1.000 giường.
Để trở thành những bệnh viện chuyên tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19.
Xuất hiện một ca mắc mới trước đó đã di chuyển nhiều nơi.
Tỉnh Phú Yên phải họp khẩn cấp phong tỏa phòng dịch.
Người đã bị đưa đi cách ly nhằm đảm bảo không ảnh hưởng xáo trộn.
Đến cuộc sống của người dân và thực hiện tốt nhất công tác phòng chống dịch trên địa phương này.
Tối qua ngày 23 tháng 6 năm 2021, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Phú Yên.
Đã tổ chức họp khẩn triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 sau khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Đã có thông báo về một trường hợp là nữ 68 tuổi dương tính với SARS-CoV-2.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa.
Là người Phú Yên đi đến Khánh Hòa vào lúc 10 giờ ngày 22 tháng 6 bằng ô tô gia đình.
Trước đó, trường hợp này đã di chuyển nhiều nơi ở Phú Yên.
Qua truy vết, cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên đã phát hiện có đến 66 trường hợp là F1.
Tất cả đã được cách ly tập trung và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định.
Theo thông tin chúng tôi vừa mới nhận được, bắt đầu từ 12 giờ trưa nay ngày 24 tháng 6.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết sẽ tiến hành phong tỏa toàn bộ thành phố.
Quyết định này được đưa ra sau khi Phan Thiết có thông tin về một trường hợp dương tính.
Là trường hợp nữ bác sĩ khoa sản Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Chị được phát hiện nhiễm SARS-CoV-2 vào chiều ngày 23 tháng 6 từ xét nghiệm ngẫu nhiên.
Nữ bác sĩ đã làm việc tại Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận được 10 ngày.
Thời gian này chị thường xuyên đi xe của nhiều nhà xe nội tỉnh tuyến Tuy Phong.
Phan Thiết gặp người nhà và nhiều nhân viên y tế khoa sản.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin Covid-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.